năm tháng mười đã có trên ba mươi năm người dân từ các tỉnh thành phố về đến an giang

với lực lượng công an nói riêng và lực lượng chống dịch toàn tỉnh nói chung
thì việc đảm bảo an ninh an toàn cho bà con không chỉ là nhiệm vụ phải làm

xác định việc đẩy mạnh tiêm vaccine phòng covid mười chín có ý nghĩa quan trọng
đối với công tác phòng chống dịch đặc biệt là đối với hoạt động sản xuất

thành phố đà nẵng đã và đang khẩn trương triển khai tiêm vaccine phòng dịch covid mười chín

vừa duy trì sản xuất phát triển kinh tế

để các doanh nghiệp cũng như người lao động an tâm sản xuất phát triển kinh tế
Hợp. Thì ngoài cái công tác đảm bảo an ninh trật tự và cái công tác mà giúp cho ban chỉ đạo để mà.

thành phố đà nẵng có sáu khu công nghiệp và một khu công nghệ cao
Viên họ thêm nghị lực, tích cực, nghiêm chỉnh chấp hành tốt các quy định phòng chống dịch tại các khu.
Cách ly cũng như sau khi đi về địa phương. Anh ở đâu về? Ở Bình Dương. Anh mới về từ lúc nào ạ? Về 4 giờ chiều ngày hôm qua. Chấp nhận về đây đi cách.

Thành phố về đến An Giang và bà con cũng đã được nhanh chóng sắp xếp hỗ trợ về địa phương cách ly theo đúng quy định. Với lực lượng công an nói.
sẽ hoàn thành tiêm một trăm linh mũi một cho toàn bộ lao động

Thành phố Đà Nẵng đã và đang khẩn trương triển khai tiêm vaccine phòng dịch covid.
thì họ cũng rất là hào hức để được tiêm mũi vaccine
Cho nên là cái việc mà tuân thủ theo cái hướng dẫn của các bộ phận tại đây rất là tốt.
Cũng như là do có cái địa điểm rất là thoáng mát cho nên là.
Cái vấn đề mà bố trí cho nhân viên y tế tại cái điểm tiêm cũng rất là thuận lợi.
Dịch bệnh thì nói chung ảnh hưởng nhiều lắm em.
Nói chung là cả một năm trời luôn, không làm được chi được hết trơn.
Ảnh hưởng về mọi mặt luôn á.
Vừa kinh tế vừa việc học hành của con cái nữa kìa.
Rất mong muốn luôn em, mọi người ai cũng mong muốn hết trơn.
Đẩy mạnh cái quá trình đi tiêm lên để cho nói chung là ngưng được dịch càng sớm càng tốt.
Ban quản lý khu công nghệ cao và các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã chủ động phối hợp với ngành y tế, công an và chính quyền địa phương.
Tăng cường kiểm tra.
Đôn đốc các doanh nghiệp thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động và sẵn sàng ứng phó với từng cấp độ lây lan của dịch bệnh.
Việc đẩy nhanh tiêm vaccine phòng Covid-19 cho công nhân, lao động.
Có ý nghĩa quan trọng đối với công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo hoạt động sản xuất của doanh nghiệp được liên mạch.
Kinh tế địa phương nhanh chóng được phục hồi.
bản tin một trăm mười ba online

Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một thanh niên với biệt danh trên mạng là Hoàng Tử Gió.
Được phát hiện tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một căn hộ trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và hiện cơ quan công an huyện Gia Lâm.
Đang phối hợp cùng với các đơn vị chức năng.
điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Nam thanh niên tên Hoàng Đức Nhân, 29 tuổi, quê ở Quảng Ninh.
Nạn nhân được phát hiện tử vong vào lúc 19 h 30 phút tối qua ngày 5 tháng 10.
Tại một trung cư ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân ở chung với hai nam thanh niên khác.
Căn hộ được người này thuê từ 4 đến 5 tháng trước đó.
Với mục đích để kinh doanh.
Cơ quan chức năng đang lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Đối với nạn nhân, sau đó sẽ tiến hành các bước điều tra khác.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam ba bị can liên quan đến sai phạm.
Trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình.
Việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình đường giao thông.
Nối Vinh Cửa Lò giai đoạn 1, công an huyện Nghi Lộc phát hiện.
Việc sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về vi phạm quy định.
Về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An. Đồng thời ra.
Các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can.
Nguyễn Đình Hải, nguyên Chủ tịch UBND xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức.
Công chức địa chính xã Nghi Phong về tội danh vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Và Nguyễn Đức Kiên chú tại xóm 4 xã Nghi Phong.
Về tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Thêm một đường dây đánh bạc khủng vừa bị đưa ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố.
Năm bị can trong đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn.
Mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng để điều tra về tội đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 17 tháng 9.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triển khai 9 tổ công tác.
Đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố.
Tại các hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt.
Tám điện thoại di động, hai chiếc xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách có liên quan.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Xuân Phong và Trần Thị Thắm.
Hàng ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện thị xã của tỉnh Đắk Lắc.
Sau đó Phong sẽ dùng điện thoại để chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền.
Cho đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc.
Rồi tính toán thắng thua với nhau.
Trung bình mỗi ngày đường dây số đề này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy, công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Vừa bắt giữ đối tượng Lò Thị Ính sinh năm 1972.
Trú tại xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua quá trình trinh sát, công an huyện Bảo Thắng phát hiện đối tượng Lò Thị Ính.
Móc nối với một số đối tượng trên địa bàn huyện Bảo Thắng.
Tổ chức đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Từ Điện Biên về địa bàn huyện Bảo Thắng tiêu thụ.
Các đối tượng thường chọn khu vực đường biên giới ít người qua lại.
Để tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Vào ngày 4 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Lò Thị Ính.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép gần 96 gam heroin.
Tại khu vực thôn K8, Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và hiện nay công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay ngày 6 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây.
Quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày bảy tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Hai mươi bốn đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới chủ yếu di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 mười năm km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 240 km về phía tây.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp tám cấp chín

đến bảy giờ ngày tám tháng mười vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng mười sáu năm độ vĩ bắc